Sau khi nhận thông tin có ca dương tính lây nhiễm từ người cách ly, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã triệu tập họp khẩn.
Triển khai khẩn cấp tất cả các biện pháp phòng chống dịch bệnh nhằm khoanh vùng và kiểm soát lây nhiễm.
Ca dương tính mới số 1347 có liên quan trực tiếp tới bệnh nhân số.
Trước đó, trong thời gian cách ly từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 11, bệnh nhân số 1342 đã có tiếp xúc với đồng nghiệp trên một chuyến bay khác là bệnh nhân số 1.
Theo kết quả điều tra dịch tễ ban đầu của bệnh nhân 1347 cho thấy, trong thời gian từ 18 đến 25 tháng 11.
Bệnh nhân 1347 đã đi dạy tại trung tâm Anh ngữ K-English 59 Nguyễn Bá Tuyển, phường 12, quận Tân Bình và chi nhánh khác ở quận 10.
Tới quán cà phê và quán karaoke. Tổng số tiếp xúc gần F1 theo điều tra ban đầu là 38 người đã cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Trường hợp tiếp xúc với người tiếp xúc gần F2 là 150.
Trong đó có 62 người ở quận Tân Bình và 92 người ở quận 10.
Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục khẩn trương truy vết, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp liên quan ca bệnh.
Khẩn trương truy vết tất cả các trường hợp F1, F2 của các ca bệnh trên, thực hiện biện pháp cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm tất cả các trường hợp này.
Cùng đó, Bộ trưởng yêu cầu Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh thông báo khẩn với người dân đã đến những địa điểm mà bệnh nhân có mặt.
như nơi dạy học, quán cà phê, quán karaoke, cần liên hệ ngay cơ quan y tế gần nhất.